Một điều đáng lưu ý là trong 2 tuần trở lại đây, số trẻ em mắc sốt xuất huyết nhập viện ngày càng tăng.
Nhiều trẻ gặp phải biến chứng nguy hiểm sau khi mắc sốt xuất huyết, đặc biệt là trong giai đoạn 5 đến 7 ngày khi mà trẻ ngắt sốt khiến cha mẹ lầm tưởng là đã khỏi bệnh.
Phản ánh sau đây sẽ cung cấp cho quý vị và các bạn thêm thông tin để phòng chống.
Bé Trần Thanh Trúc, 4 tuổi, bị biến chứng của sốt xuất huyết đang được điều trị tại khoa nhi Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Sau 6 ngày sốt cao, bé bị chướng bụng do biến chứng thoát huyết tương ra ngoài, gây tràn dịch màng phổi, ổ bụng, rơi vào tình trạng rất nguy hiểm.
Còn bé Đinh Minh Trang cũng bị biến chứng giảm tiểu cầu sau khi mắc sốt xuất huyết đanh được 3 ngày.
Cháu ở nhà nó sốt từ 38,5 độ đến 39 độ thì sau 3 ngày thì cháu ngắt sốt, thì ở nhà thì nghĩ là cháu ngắt sốt thì không sao.
Đến sang ngày thứ tư cháu có triệu chứng là mệt mỏi.
Thì khi đến xét nghiệm thì bác sĩ nói tiểu cầu xuống quá thấp và trong tình trạng nguy hiểm.
Thứ nhất là nó có hai cái tình trạng nó thoát dịch ra ngoài rất là nhiều.
Thế cho nên thường là các cái dịch ổ bụng, dịch màng phổi nó thoát ra rất là nhiều.
Và thứ hai là vì nó thoát ra như vậy cho nên cái thể tích trong mạch máu.
Nó không đủ, nó thiếu thì dẫn tình trạng sốc.
Và sốc nặng thì các phủ tạng nó suy, như một số cháu vào chỗ chúng tôi trong tình trạng suy phủ tạng nó rất là nặng.
Theo khuyến cáo của các bác sĩ, nếu các bậc phụ huynh phát hiện con có những dấu hiệu như thay đổi tính cách.
Bồn chồn hoặc bị sốt cao, vật vã, ly bì thì phải đến cơ sở y tế ngay lập tức.
Ngoài ra, những biểu hiện như nôn nhiều, đau bụng thường xuyên, đi ngoài ra phân đen, đi tiểu ít, chảy máu chân răng hay chảy máu cam.
Thì cũng phải đến viện ngay. Bệnh nhân có bất cứ một cái thời điểm nào mà xuất hiện các cái dấu hiệu cảnh báo thì cần phải đưa vào bệnh viện ngay.
Thứ nhất là tình trạng sốt cao liên tục, thứ hai là mệt lả, thứ ba là ly bì, lờ đờ, thứ tư là đau tức vùng gan, thứ năm là đau bụng và đau tức vùng gan, thứ năm là nôn hoặc buồn nôn quá nhiều, và thứ sáu là có chảy máu bất thường.
Cũng theo bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, bệnh nhân khi mắc sốt xuất huyết.
Các bác sĩ cần tránh hai loại thuốc hạ sốt là aspirin và ibuprofen vì có khả năng gây xuất huyết trầm trọng hơn.
Đặc biệt không nên lạm dụng kháng sinh vì không có hiệu quả đối với bệnh này.